Đoàn công tác của Thành ủy thành phố Hà Nội do đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá cao những nỗ lực của tỉnh Bạc Liêu trong việc thực hiện các nghị quyết của Trung ương.
Của tỉnh, tập trung điều hành phát triển kinh tế trên địa bàn, từ đó làm thay đổi diện mạo của tỉnh.
Đồng chí đề nghị sau buổi làm việc, các sở ngành hai địa phương phải cùng nhau xem xét và đề ra các nội dung hợp tác cụ thể.
Nhất là những điểm mạnh của hai địa phương để ngày càng phát huy năng lực, hiệu quả, góp phần thúc đẩy đưa hai địa phương cùng phát triển.